Tại Quảng Ninh, hai bệnh nhân mắc COVID-19 tại bệnh viện số 2 tỉnh Quảng Ninh được công bố khỏi bệnh.
Gồm bệnh nhân số 52 và bệnh nhân số 100.
Qua quá trình điều trị, cả hai bệnh nhân được xét nghiệm và có kết quả 3 lần liên tiếp âm tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.